Một đối tượng vận chuyển 3 bánh heroin vừa bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phối hợp với ban công an xã Bản Việt bắt giữ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 bánh heroin, một điện thoại di động, một xe máy và một số tài liệu liên quan khác.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Giàng Phớ sinh năm 1985, có hộ khẩu thường trú tại thôn Na Lốc 3, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương khai nhận.
Do cần tiền tiêu xài nên đã sang tỉnh Điện Biên mua 3 bánh heroin của một đối tượng không biết tên với số tiền 240 triệu đồng.
Sau đó vận chuyển về Lào Cai bán kiếm lời.
Tuy nhiên, khi di chuyển tới địa phận thôn Nậm Siêu, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Vì em mới ra tù nữa, em không có công ăn việc làm nữa, vì nghĩ là đi buôn ma túy này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục làm rõ vụ án.
Đây là thành tích xuất sắc của lực lượng công an huyện Bảo Thắng, công an Lào Cai trong đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Việt Trung.
Ngay sau khi triệt phá chuyên án thành công, lãnh đạo công an tỉnh Lào Cai đã trực tiếp có mặt tại hiện trường, động viên các lực lượng tham gia, đồng thời thưởng nóng ban chuyên án 20 triệu đồng.
chiều ngày mười tháng mười đối cảnh sát điều tra tội phạm
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế môi trường Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã kiểm tra công tác chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường tại các cơ sở chế biến hải sản đóng trên đường Chi Lăng, phường 12.
Trong 4 cơ sở đoàn đến kiểm tra, có đến 3 cơ sở không chấp hành đúng các quy định về bảo vệ môi trường.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Dũng số 140 Chi Lăng, thành phố Vũng Tàu, lực lượng chức năng ghi nhận doanh nghiệp này đã xây dựng hệ thống xử lý nước thải.
Tuy nhiên, nước từ hoạt động sản xuất chế biến cá ngừ, mực, doanh nghiệp này không thu gom để xử lý mà cho chảy thẳng xuống hệ thống cống thoát nước mưa.
Ngoài ra, tại các cơ sở chế biến thủy sản Thiên Ân, cơ sở chế biến cá bò số 120B đều nằm trên đường Chi Lăng.
Lực lượng công an phát hiện các cơ sở này đều xả nước thải chưa qua xử lý qua đường ống nước và dẫn thẳng ra sông Cửa Lấp.
Tất cả các cơ sở mà đoàn kiểm tra làm việc đều vắng mặt chủ doanh nghiệp.
Cơ quan công an phối hợp với Trung tâm Quan trắc và Phân tích Môi trường tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành lấy mẫu nước thải để phục vụ công tác điều tra.
Một số lượng lớn me chua không đảm bảo an toàn thực phẩm vừa được phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Cần Thơ phát hiện.
Tại cơ sở đóng gói me muối Út Vân có địa chỉ ở tổ 3 phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng.
Qua kiểm tra phát hiện tại khu vực sơ chế đóng gói me của cơ sở không đảm bảo vệ sinh.
Nhân viên không sử dụng trang phục bảo hộ lao động như găng tay, khẩu trang và me được để trực tiếp trên nền gạch.
Ngoài ra me chía trong bao đã xuất hiện nấm mốc.
Đoàn kiểm tra đã thu mẫu để phân tích và tiến hành niêm phong toàn bộ 200 bao me trong kho với tổng khối lượng là khoảng 10 tấn.
Bà Bùi Thị Hồng Vân, chủ cơ sở cho biết, me chua được mua từ thành phố Hồ Chí Minh, sau đó phân nhỏ đóng gói và bán lại cho các thương lái ở thành phố Cần Thơ và các tỉnh lân cận.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan khẩn trương kiểm tra làm rõ nội dung báo Thanh niên phản ánh về tình trạng nước mắm công nghiệp có nhiều loại hóa chất đang chi phối thị trường.
Trước đó vào ngày 10 tháng 10 thì báo Thanh Niên có bài viết "Nước cộng hóa chất bằng nước mắm công nghiệp", phản ánh tình trạng nước mắm công nghiệp có nhiều loại hóa chất trong thành phần với hàng trăm nhãn hàng đã khác nhau đang chi phối thị trường.
Về việc này, thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan khẩn trương kiểm tra làm rõ nội dung báo phản ánh, thông tin kịp thời cho người dân và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 22 tháng 10.
Chị Linh Chi này, điều mà chị quan tâm nhất với cương vị là người tiêu dùng khi mà mua một sản phẩm ở thị trường là gì?
Tôi nghĩ rằng không chỉ riêng tôi đâu mà tất cả mọi người khi mua một sản phẩm gì đó thì đều quan tâm đến nguồn gốc xuất xứ của nó.
Đặc biệt là mặt hàng rau củ quả.
Vâng, trước những lo lắng về nguồn gốc rau cũng như là độ an toàn của các sản phẩm rau thì hiện nay người tiêu dùng đang có nhu cầu cao về việc minh bạch các thông tin liên quan đến chuỗi sản xuất và tiêu thụ sản phẩm mà gia đình mình sử dụng.
Truy xuất nguồn gốc là một trong những giải pháp hữu ích mới được áp dụng và bước đầu đã đem lại lợi ích cho người dân, cho người tiêu dùng cũng như là chính những người sản xuất.
Và bây giờ mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Cũng như nhiều bà nội trợ khác, khi mua rau cho gia đình, chị Ngô Minh Trang rất muốn biết các thông tin liên quan đến sản phẩm như quy trình sản xuất hay những chứng nhận liên quan.
Vì thế chị cho rằng việc cung cấp thông tin truy xuất nguồn gốc là một phương pháp rất hữu ích và cần thiết.
Bây giờ thì mình cảm thấy là mình chả biết tin vào đâu cả.
Thì cái truy xuất nguồn gốc nó cũng như là một cái mà cái quan trọng và cái định mức mà mình căn vào đấy để mình biết được rằng là cái sản phẩm đấy chứng nhận đấy nó có thực hay không.
Và cái nguồn gốc của họ nó có một cái bên nào đấy đứng ra và người ta đảm bảo cho mình là cái truy xuất những cái thứ người ta nói là đúng, là thực tế và không phải là một cái thứ bịa đặt ra.
Nếu như mà truy xuất được thì mình thấy là mình biết được là rau trồng như nào.
Thứ hai nữa là có đảm bảo vệ sinh không.
Thứ ba là họ có phun thuốc sâu không.
Cái phun thuốc sâu hay không nó rất là quan trọng, vì mình thực phẩm mình ăn hàng ngày nên mình rất là sợ cái đấy.
Hiện nay, nhiều cơ sở sản xuất, kinh doanh rau an toàn đã hướng đến việc minh bạch thông tin sản phẩm.
Bằng cách xây dựng truy xuất nguồn gốc cho sản phẩm thông qua nhãn mác, mã vạch.
Với giải pháp công nghệ thông tin, chỉ cần một thiết bị điện tử thông minh.
Người tiêu dùng có thể kiểm tra đầy đủ thông tin về sản phẩm tại tất cả các khâu trong chuỗi sản xuất và tiêu thụ.
Từ nhà sản xuất, ngày thu hoạch đến nhật ký phun thuốc, bón phân.
Cái truy xuất của chúng tôi là cái cách mà đưa ra đầy đủ cái lý trình cho sản phẩm từ hợp tác xã sản xuất.
Ngày thu hoạch, vận chuyển.
Thế nào và vào kho bảo quản làm sao.
Thì tức là thời gian và ai là người chịu trách nhiệm cái việc đó.
Tức là gắn con người vào cái vai trò trách nhiệm của sản phẩm.
Theo các chuyên gia nông nghiệp, đây là một bước phát triển của thương mại nông sản trong nền kinh tế thị trường hiện nay.
Việc này chứng tỏ sản phẩm nông sản đã được hình thành từ một chuỗi giá trị.
Chứ không phải là hoạt động mua bán đứt đoạn qua các tầng lớp trung gian như trước đây.
Bên cạnh đó, đây sẽ là cách.
Để xây dựng niềm tin cho người tiêu dùng.
Đây là một trong những cái giải pháp thuộc cái nhóm nông nghiệp thông minh.
Bằng cái cách áp dụng các cái công cụ thông tin, các cái giải pháp về nhãn mác.
Mà người ta củng cố xây dựng được cái lòng tin của người tiêu dùng.
Đảm bảo cho người sản xuất nối kết được với người tiêu dùng.
Và như vậy thì người ta đầu tư bao nhiêu thì sẽ được xứng đáng được người tiêu dùng trả lại.
Bằng giá trên thị trường bấy nhiêu.
Tuy nhiên, vấn đề ở đây không chỉ là việc áp dụng các biện pháp về công nghệ để minh bạch thông tin.
Mà còn là câu chuyện về hệ thống giám sát hàng hóa, giám sát tiêu chuẩn.
Và việc chấp hành của những người sản xuất, những người kinh doanh.
Đây là một quá trình ngay từ khâu người sản xuất.
Tức là đã có người kiểm tra chặt chẽ toàn bộ cái quy trình sản xuất trên đồng ruộng.
Thậm chí còn xa hơn nữa, tức là các cái vật tư đầu vào.
Phân thuốc, thậm chí là nền đất, thậm chí là không khí trên trời.
Đã được kiểm soát ngay từ trước quá trình sản xuất.
Và từ đó cho đến quá trình chế biến, bao bì, đóng gói, vận chuyển.
Và đến tận hệ thống bán buôn, bán lẻ.
Thì cái hàng hóa đấy phải đảm bảo nó liên tục được giám sát.
Được kiểm tra và được xác nhận.
Rau có thông tin truy xuất nguồn gốc đã không còn xa lạ với người tiêu dùng.
Nhưng cũng không phải dễ để tìm được những sản phẩm như thế trên thị.
Bởi thực tế, để làm được điều này.
Cần cả một quy trình từ sản xuất đến tiêu thụ phải an toàn.
Vì vậy, để giải pháp này được áp dụng rộng rãi.
Thì trước tiên vẫn phải thay đổi từ nhận thức sản xuất của chính những người nông dân. Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng.
Chú ý khác, việc dạy thêm học thêm được tổ chức trong nhà trường trên cơ sở tự nguyện của học sinh.
Nhà trường phải khảo sát phân chia lớp học theo cấp độ học lực, trình độ của học sinh.
Đây là kết luận vừa được Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thông báo.
Về công tác quản lý hoạt động dạy thêm học thêm trên địa bàn tp Hcm.
Danh sách lớp học thêm, nội dung chương trình giảng dạy do hiệu trưởng quyết định.
Tạo điều kiện cho học sinh được lựa chọn giáo viên theo học.
Phân bổ hợp lý thời gian dạy thêm học thêm cho giáo viên và học sinh.
Thường trực Thành ủy yêu cầu phải chấn chỉnh công tác quản lý dạy thêm học thêm tràn lan hiện nay.
Không tổ chức dạy thêm học thêm đối với học sinh học hai buổi một ngày và học sinh tiểu học.
Trừ các trường hợp bồi dưỡng về nghệ thuật, thể dục thể thao, rèn luyện kỹ năng thực hành xã hội.
Nhưng nhiều em học sinh vẫn chưa được học một số bộ môn.
Chuyện khó tin này đã xảy ra ở một số trường ở các địa phương của huyện Minh Hóa.
Tỉnh Quảng Bình.
Điều đáng nói là tình trạng này chỉ mới xuất hiện trong năm học này, năm học.
Nguyên nhân vì sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây. Em rất thích môn hóa học, nhưng mà hiện tại thì trường em chưa có giáo viên dạy. Dạ, em rất là thích môn học môn sinh học bởi vì là môn sinh học là đem lại cho em kiến thức.
Về các bộ phận của con người và động vật, thực vật. Nhưng mà hiện tại thì trường em đang thiếu giáo viên nên em chưa được học môn sinh học. Dạ, con rất thích môn âm nhạc và ở trường là vẫn chưa có giáo viên dạy âm nhạc. Đó là những thắc mắc cũng như mong muốn của tất cả các em học sinh ở nhiều khối học tại trường.

Cùng hoàn cảnh đã có dịp chạm tay vào hạnh phúc.
Cắp, cố ý gây thương tích, tái phạm bị xử lý hình sự. Phần lớn là do các em ham chơi, lười lao động, có lối sống đua đòi theo hướng tiêu cực, thiếu sự quan tâm của gia đình, trình độ hiểu biết pháp luật còn hạn chế. Nắm bắt được tâm lý và hoàn cảnh của các đối tượng, bên cạnh việc xử lý, công an các đơn vị địa phương đã cho ra đời nhiều mô hình hay như thắp sáng niềm tin hay cà phê pháp luật, giúp định hướng cho những đối tượng đã phạm tội quay về con đường ngay thẳng.
Thông tin chi tiết quý vị đón đọc trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Việc Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn, khu vực 1 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng cơ quan chức năng phát hiện vụ buôn lậu tinh vi hơn 2 tấn ngà voi châu Phi.
Được cất giấu trong 12 khúc gỗ bị đục rỗng và hàn kín hai đầu bằng đinh vít, được xem là vụ buôn lậu ngà voi lớn nhất từ trước đến nay bị phát hiện.
Thế nhưng theo Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, công tác điều tra truy tố và xét xử các vụ án này không hề dễ dàng.
Cơ quan này cho hay để xử lý tội buôn lậu hoặc vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, Bộ luật hình sự quy định.
Hàng hóa phải có trị giá từ 100 triệu đồng trở lên mới xử lý hình sự được, hoặc dưới 100 triệu đồng.
Nhưng đã bị xử lý hành chính về hành vi quy định tại các điều khoản này hoặc một trong các điều 155, 161 của Bộ luật.
Do đó, kết quả định giá của hội đồng định giá trong tố tụng hình sự sẽ là căn cứ để xử lý đối với các hành vi vi phạm nêu trên.
Và rõ ràng trong những vụ án vừa qua, chúng ta yếu nhất ở khâu này.
Ngoài ra cũng do hành lang pháp lý về quản lý cũng như xử lý vi phạm về bảo vệ động vật hoang dã chưa đồng bộ, thống nhất dẫn đến tình trạng nói trên.
Một băng nhóm gồm 4 đối tượng chuyên tinh chế đồng thành vàng giả, chuyển từ Bắc vào Nam tiêu thụ.
Sa lưới pháp luật, chúng sử dụng chiêu cầm đồ rồi bỏ quên nhằm biến hàng chục kg đồng thành vàng để nhập nhèm rồi phân phối ra thị trường.
Đây được coi là một đường dây chuyên tiêu thụ vàng giả lớn với thủ đoạn chiêu thức tinh danh nhất từ trước đến nay.
Điều đáng nói, các nạn nhân mà chúng hướng đến để lừa không phải là người dân lành kém hiểu biết mà là các chủ tiệm cầm đồ thiếu kinh nghiệm và kiến thức về vàng.
Thường thì các đối tượng sẽ đưa ra lý do là làm ăn thua lỗ, nhưng vàng của chúng mang theo.
Là những kỷ vật cầu may mang tính phong thủy nên không bán mà phải cầm nóng lấy tiền trong thời gian ngắn.
Đây thường là các sợi dây chuyền vàng cỡ lớn, thiết kế hết sức hiện đại nên các chủ tiệm vàng cầm đồ không mảy may nghi ngờ và không đưa qua máy kiểm tra vàng.
Kết quả là các đối tượng cầm tiền rồi biến mất, còn chủ tiệm cầm đồ bây giờ mới tá hỏa nhưng đã muộn.
Không chỉ người dân và doanh nghiệp tự thuê đất, một số địa phương đã bắt đầu thí điểm cho dân thuê đất để sản.
Suất lớn, hình thành những cánh đồng mẫu lớn, mở ra cơ hội mới để nông sản Việt tăng quy mô theo hướng an toàn thực phẩm, lợi nhuận tăng cao đáng kể, song đi kèm với đó là nhiều khó khăn.
Đầu ra cho sản phẩm là một trong số đó.
Dù hợp tác xã ký hợp đồng liên kết tiêu thụ lúa hàng hóa với doanh nghiệp xuất khẩu gạo lớn, nhưng mỗi khi doanh nghiệp gặp khó khăn, hợp tác xã cũng vạ lây và khó tìm được đối tác khác.
Ngoài ra, các thương lái cũng dùng đủ chiêu trò để phá liên kết bằng cách mua giá cao hơn ngay sau khi hợp tác xã chốt giá với xã viên, dẫn đến hiện tượng xã viên kỳ kèo với hợp tác xã.
Và cuối cùng, cơ chế chính sách dành cho việc thuê đất của chính phủ vẫn chưa thực sự rõ ràng, chưa có nhiều ưu đãi cho người dân và doanh nghiệp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên chúng tôi.
Tại cây cầu này cách đây vài tháng, người dân vẫn chưa hết bàng hoàng về chuyện.
Ông Trần Văn Quang ở thôn 12 khi đi bộ qua vào buổi tối đã bị thụt chân xuống lỗ hổng do miếng gỗ ở sàn cầu bị mục, khiến ông rơi tự do ở độ cao 7 mét xuống suối.
Rất may có người phát hiện cứu kịp thời nên ông Quang vẫn giữ được tính mạng.
Mỗi ngày thường xuyên tôi đi qua cầu này là bình quân là 4 lần.
Sáng đi, trưa về, chiều đi tối về.
Thế mà khi qua cái cầu này là xe mọi người đi qua là.
Tôi không dám đi theo sau. Lý do là cầu quá yếu.
Thế cho nên là cứ chờ các cái xe đi trước ấy, là đi qua rồi tôi mới dám đi.
Thế và trên cầu đi qua cầu là nó trồng chành.
Nghiêng ngả, có lúc đưa quay ngang như là đu võng.
Cho nên rất nguy hiểm.
Là tuyến đường ra trung tâm xã Động Quan và nối với quốc lộ 70.
Nên trung bình mỗi ngày có hàng nghìn lượt người dân, xe cộ qua lại trên cây cầu này.
Mỗi khi hộ nào trong khu vực có công việc lớn.
Như đám cưới, ma chay.
Thì Ủy ban nhân dân xã đều phải bố trí lực lượng công an xã đứng hai bên đầu cầu.
Để điều tiết, nhắc nhở người dân không đi lên cầu cùng một lúc đông người.
Tránh quá tải gây tai nạn.
Thời điểm này là cầu xuống cấp.
Cho nên chúng tôi là vận chuyển hàng hóa là đều phải lội qua suối.
Mà khi có những cái cơn lũ bão đến là chúng tôi cứ đứng bên nọ.
Lại nhìn bên kia chứ không sang được.
Được xây dựng từ năm 2000.
Đến nay, cây cầu treo này đã bị xuống cấp.
Hư hỏng nghiêm trọng, sàn gỗ mục nát hoàn toàn.
Dầm cầu cũng như một số dây néo đã bị hoen dỉ, đứt rời.
Để đi qua, người dân ở đây phải lấy tre, vầu ra để làm lại sàn cầu.
Nhưng với vật liệu như vậy cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Vì chỉ sử dụng được khoảng hơn một tháng.
Và người dân vẫn phải nhắm mắt liều mình đi qua cầu.
Bất chấp tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bà con nhân dân qua nhiều lần tiếp xúc cử tri.
Thì cũng rất mong đợi là các cấp.
Các ngành quan tâm đề nghị là được xây dựng mới một cây cầu.
Hoặc là sẽ xây dựng mới một cái ngầm.
Để đảm bảo thuận tiện cho việc bà con nhân dân giao lưu thương qua lại.
Và đảm bảo an toàn tính mạng cho bà con nhân dân.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Phục vụ tốt hơn nhu cầu trao đổi hàng hóa.
Phát triển kinh tế của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Thiết nghĩ chính quyền các cấp cần quan tâm.
Nhanh chóng có phương án đầu tư xây dựng cầu mới hoặc ngầm tràn.
Để tránh những tai nạn nghiêm trọng có thể xảy ra.